Ngày 18 tháng 4 theo giờ địa phương, Mỹ đã phủ quyết bản dự thảo nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Với nội dung mở đường cho Palestine trở thành thành viên đầy đủ của cơ quan này.
Theo quy định, bất kỳ yêu cầu nào về việc trở thành quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Trước tiên đều phải có được sự chấp thuận của Hội đồng Bảo an.
Nghĩa là phải giành được tối thiểu 9 trên 15 phiếu thuận và không có phiếu phủ quyết.
Sau đó được 2/3 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tán thành.
Với khoảng 140 quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc đã công nhận nhà nước Palestine.
Việc thừa nhận nhà nước này sẽ được chấp thuận nếu Hội đồng Bảo an thông qua nghị quyết.
Tuy nhiên, cuộc bỏ phiếu tại Hội đồng Bảo an đã kết thúc với 12 phiếu thuận.
Một phiếu chống của Mỹ và hai phiếu trắng.
Mỹ tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ giải pháp hai nhà nước.
Cuộc bỏ phiếu này không phản ánh sự phản đối của Mỹ vào việc thành lập một nhà nước của Palestine.
Washington vẫn giữ quan điểm Liên Hợp Quốc không phải nơi công nhận nhà nước Palestine.
Việc công nhận phải là một kết quả từ thỏa thuận hòa bình với Israel.
Sau khi kết quả bỏ phiếu được công bố.
Trưởng phái đoàn thường trực Nga.
Tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia tuyên bố là phiếu phủ quyết của Mỹ chỉ khiến Washington thêm lạc lõng.
Về phần mình, đại diện phía Palestine đã lên tiếng chỉ trích hành động phủ quyết của Washington.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã đệ trình đơn đăng ký Palestine trở thành thành viên Liên Hợp Quốc từ năm 2000.
Song đề nghị này chưa bao giờ được đưa ra trước Hội đồng Bảo an để bỏ phiếu.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc sau đó đã bỏ phiếu cấp quy chế quan sát viên cho Palestine hồi tháng 11 năm 2000.